Xin được kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật ngày 12 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, Công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đã bắt được đối tượng Phạm Thị Hà.
Là hung thủ trong vụ án giết người khi đang trốn tại một nhà dân ở cùng tổ dân phố thôn Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên.
Ngôi nhà này cách nơi gây án không xa.
Trước đó, phóng viên ANTV đã đưa tin vào tối ngày 11 tháng 4, tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên đã xảy ra một vụ án giết người.
Cơ quan công an xác định đối tượng Phạm Thị Hà sinh năm 1984, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng là đối tượng gây án và bỏ trốn khỏi địa phương.
Nạn nhân là chủ cửa hàng quần áo thời trang tại thị trấn Nhã Nam, bị đối tượng dùng dao đâm chém nhiều nhát dẫn đến tử vong.
Ngay sau đó các lực lượng chức năng đã khẩn trương khám nghiệm hiện trường, đồng thời ra thông báo truy tìm hung thủ gây án.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành lấy lời khai, điều tra xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Đang ngồi uống bia thì thấy bàn bên cạnh đã có hai người đàn ông ngồi nhậu và có đặc điểm giống với kẻ đã gây thương tích cho mình 5 năm trước.
Tức giận nên Ngọc đã dùng dao tấn công làm một người chết và một người bị thương nặng.
Với hành vi côn đồ này, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Bùi Bảo Ngọc về tội giết người.
Theo cáo trạng cho biết, Ngọc từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích chưa được xóa án tích.
Vào năm 2018, do mâu thuẫn nên Ngọc bị một nhóm người đánh làm Ngọc bị mất một con mắt bên phải, từ đó Ngọc nuôi ý định trả thù.
Vào khuya ngày 24 tháng 11 năm 2020, Ngọc đang ngồi uống bia với hai người bạn tại một quán nhậu thuộc ấp Bến.
Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc thì thấy anh Võ Tấn Quân và anh Trần Quang Lập đang ngồi nhậu ở bàn bên cạnh.
Có đặc điểm giống với người đã đánh Ngọc trước đó. Ngọc liền lấy dao bấm trong túi quần ra, đi đến sau lưng Quân và Lập, rồi bất ngờ đâm vào cổ của Quân.
Lập thì bỏ chạy thì bị Ngọc đuổi theo đâm trúng vào lưng, hậu quả làm Quân tử vong tại bệnh viện, còn Lập bị thương nặng.
Khi biết Quân tử vong, Ngọc đã đến công an huyện Phú Quốc đầu thú.
Tại phiên xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Bùi Bảo Ngọc 16 năm tù giam về tội giết người.
Ngoài lãnh mức án 16 năm tù, Ngọc còn phải bồi thường cho gia đình bị hại số tiền trên 160 triệu đồng và cấp dưỡng cho con của nạn nhân đến năm 18 tuổi.
Với hành vi tụ tập gây dối trật tự công cộng trong đêm, một nhóm thanh niên vừa bị công an thành phố Hải Dương phát hiện và bắt giữ cùng với tang vật là rất nhiều hung khí gây án. Vào khoảng
Giờ ngày 9 tháng 4, xuất hiện một nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô các loại mang theo hung khí, chạy tốc độ cao trên các tuyến đường thuộc địa bàn thành phố Hải Dương.
Công an thành phố Hải Dương đã thành lập hai tổ công tác tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến giao thông, kịp thời áp sát bắt giữ các đối tượng.
Hai đối tượng đã được đưa về trụ sở và theo lời khai, các đối tượng hẹn nhau tại thành phố Hải Dương, sau đó điều khiển xe máy không biển kiểm soát hoặc che biển kiểm soát.
Cầm theo gậy tuyếp sắt, đinh ba và dao tập hợp thành một đoàn khoảng 20 người chạy với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, hú còi vượt đèn đỏ qua các tuyến phố.
Đến 22 giờ cùng ngày, nhóm đối tượng gặp và gây sự với hai thanh niên đang điều khiển xe máy trên đường.
Một số đối tượng đã dùng hung khí mang theo tấn công làm một người bị thương.
Hiện công an thành phố đang tiếp tục triệu tập các đối tượng có liên quan để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, theo thống kê của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Có tới gần 50% các vụ tai nạn giao thông đau lòng đã xảy ra trong độ tuổi từ 16 đến 18 tuổi.
Và trong số những người bị xử lý vi phạm có khoảng 60% là học sinh không có giấy phép lái xe khi điều khiển xe mô tô, xe máy trên 50 phân khối.
Mặc dù ngành giáo dục, nhà trường và cơ quan chức năng đã tuyên truyền nhắc nhở và xử phạt các trường hợp vi phạm.
Thế nhưng cá nhân học sinh và gia đình các em vẫn chưa ý thức được những hệ lụy từ vấn nạn này.
Phía sau cổng ra vào của một trường trung học phổ thông.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Mô tô xe máy gửi kín dọc vỉa hè.
Dưới lòng đường, được người dân trông coi, có thu phí.
Bên trong trường, lực lượng bảo vệ chỉ nhận trông giữ xe đạp, xe máy điện.
Nên học sinh đi mô tô xe máy đến trường thường gửi bên ngoài để nhà trường không kiểm tra phát hiện.
Theo quy định của Luật Giao thông Đường bộ, người phải đủ 18 tuổi trở lên mới đủ điều kiện cấp giấy phép lái xe.
Còn từ 16 đến 18 tuổi chỉ được đi xe dưới 50 phân khối.
Khi lực lượng chức năng kiểm tra xử lý, các em học sinh viện nhiều lý do đột xuất.
Ngay từ đầu năm học, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã triển khai tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Chỉ đạo các trường học phối hợp với công an địa phương tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Giáo dục kiến thức pháp luật và kỹ năng điều khiển xe máy điện, xe đạp điện.
Khi tham gia giao thông.
Tổ chức cho phụ huynh ký cam kết không giao mô tô xe máy.
Khi các em chưa đủ tuổi, chưa có giấy phép đến trường.
Nhưng học sinh vẫn vi phạm.
Thì những trường hợp học sinh vi phạm về an toàn giao thông.
Thì sẽ xử lý theo những thông tư quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo về đánh giá xếp loại học sinh.
Cái việc mà học sinh đi xe máy đến trường là cái giải pháp mà phối hợp với gia đình.
Để gia đình không đưa xe cho học sinh khi chưa đủ tuổi.
Chưa đảm bảo điều kiện để điều khiển phương tiện giao thông.
Trên 49 phân khối.
Cái giải pháp mà phối hợp với gia đình là giải pháp hữu hiệu nhất.
Để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Có liên quan đến độ tuổi học sinh sinh viên.
Công an Đà Nẵng đã chỉ đạo công an từ quận đến phường.
Nghiêm cấm các hộ dân không giữ xe của học sinh trên 50 phân khối.
Tăng cường xử lý thu giữ phương tiện.
Xử phạt phụ huynh học sinh giao xe cho người điều khiển chưa có giấy phép lái xe.
Và gửi danh sách học sinh vi phạm về nhà trường để gian đe giáo dục.
Trong thời gian vừa qua chúng tôi cũng đã ra quân nhiều đợt.
Tấn công và đã xử lý vi phạm giao thông.
Và đặc biệt chúng tôi là có cái biện pháp xử lý là xử lý phụ huynh.
Những người giao xe cho các em chưa đủ tuổi.
Điều khiển phương tiện phân khối lớn đến trường.
Để vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ.
Và chúng tôi đã cho các em là cam kết.
Và gửi những cam kết đó về nhà trường.
Để nhà trường có việc phối hợp và tuyên truyền hướng dẫn trong.
Trong thời gian đấy.
Trong cái việc mà nhiều em vi phạm tái diễn nhiều lần.
Thì tôi là còn lưu lại hồ sơ và sẽ xử lý.
Nếu ví dụ vi phạm tái diễn thì chúng tôi sẽ gửi thông báo về trường.
Và buộc nhà trường phải đình chỉ học tập.
Trong thời gian theo quy định của nhà trường.
Để hạn chế thấp nhất tai nạn giao thông xảy ra.
Trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Phụ huynh cần phối hợp chặt chẽ với nhà trường.
Không giao mô tô xe máy trên 50 phân khối.
Cho các em điều khiển khi chưa đủ tuổi quy định.
Đồng thời nhà trường cần đẩy mạnh tuyên truyền.
Giáo dục an toàn giao thông.
Bằng nhiều hình thức phong phú, trực quan.
Để các em có thể nhận thức được tầm quan trọng.
Của việc chấp hành luật giao thông.
Phòng tránh những hậu quả khó lường.
Đột kích bất ngờ vào khách sạn Family 5 số 8.
Phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Lực lượng công an đã phát hiện.
Và bắt quả tang 211 đối tượng.
Có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Địa điểm này do Nguyễn Danh Thảo.
Chú thành phố Từ Sơn làm chủ.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ gần 52 gam ma túy tổng hợp.
và nhiều tăng vật lượng
Qua test nhanh.
một trăm tám mươi sáu đối tượng dương tính với ma túy
Bước đầu đấu tranh.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã điều tra.
Làm rõ 63 đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật về ma túy.
một trăm hai mươi bốn đối tượng có hành vi vi phạm hành chính
trước đó vào ngày mười ba tháng một
Công an tỉnh Bắc Ninh đã kiểm tra.
Phát hiện 98 đối tượng tụ tập.
Tại khách sạn này.
Tăng vật thu giữ là 29,45 gam ma túy tổng hợp.
Qua test nhanh.
Bảy đối tượng dương tính với ma túy.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố 13 bị can.
Về hành vi tàng trữ, mua bán, chứa chấp.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, sau khi công an tỉnh Bắc Ninh.
Đấu tranh triệt phá và đang điều tra mở rộng vụ án.
Cơ sở kinh doanh này tiếp tục có nhiều.
Biểu hiện hoạt động với tính chất phức tạp.
Và thủ đoạn tinh vi hơn.
Chủ cơ sở là Nguyễn Danh Thảo đã ủy quyền.
Cho nhiều lượt đối tượng khác nhau quản lý khách sạn.
Bán cổ phần cho một số đối tượng khác.
Đồng thời sửa lại các hệ thống cửa.
Hệ thống bảo vệ xung quanh kiên cố hơn.
Chỉ đạo các bộ phận quản lý hoạt động.
Cảnh giác hơn trong việc cung cấp ma túy.
Và các phương tiện, dụng cụ.
Phục vụ việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại khách sạn, hướng dẫn khách để phương tiện.
Cách xa khu vực của khách sạn.
Để tránh chú ý của cơ quan chức năng.
Và người dân.
Lại có thêm một vụ đuối nước thương tâm.
Vừa xảy ra trên địa bàn huyện Crong Năng.
Tỉnh Đắk Lắc đã khiến cho hai em học sinh tử vong.
người chị là học sinh lớp mười
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Huệ.
Và em gái là học sinh lớp ba.
Trường tiểu học Bế Văn Đàn.
Vào chiều ngày 11 tháng 4, hai chị em đi cắt cỏ.
Tại khu vực ao nước của gia đình.
Tại đây không may người em trượt chân rơi xuống ao.
Thấy vậy người chị lao xuống để cứu em.
Nhưng không may cả hai chị em đều chết đuối thương tâm.
Sau khi xảy ra sự việc.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Ea Tân.
Đã cử lực lượng đến thăm hỏi hỗ trợ gia đình.
Tổ chức mai táng cho hai cháu.
trước đó vào trường ngày mười tháng bốn
Bốn trên địa bàn huyện Crong Năng.
Cũng xảy ra vụ đuối nước thương tâm.
Đã khiến cho ba học sinh của hai gia đình tử vong.
Khi đi bắt ốc.
Vào khoảng 9 giờ ngày hôm nay.
Tại khu vực đô thị Cẩm Bình.
Phường Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Một biệt thự bất ngờ đã bốc cháy dữ dội.
Thông tin ban đầu cho biết.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Cẩm Bình.
Cho biết rằng vụ hỏa hoạn xảy ra.
Tại căn biệt thự số 23.
Khu đô thị Cẩm Bình.
Của ông Đỗ Xuân Hòa.
Tại thời điểm xảy ra cháy.
Có vợ ông Hòa và một người giúp việc.
Bị mắc kẹt trong đám cháy.
Sau đó hai nạn nhân đã leo thang.
Bằng dây thoát hiểm ra ngoài.
Và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đã triển khai cứu hộ dập lửa.
Tuy nhiên, do trong biệt thự có nhiều đồ gỗ giá trị.
Nên lửa cháy ngùn ngụt.
Công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút.
Đám cháy đã được dập tắt.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân.
Và thống kê thiệt hại của vụ cháy này.
Tiếp theo bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Lại Ngọc Linh sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Hữu.
Xã Mỹ Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Bùi Văn Đề, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xóm Bợ.
Xã Yên Phú, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Đặng Văn Huấn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Thọ.
Xã Ngư Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.